Tham mưu với cấp ủy, chính quyền các cấp, các lực lượng tích cực tham gia phòng chống dịch COVID-19 với tinh thần chống dịch như chống giặc. Tại lễ hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt này, Công an tỉnh Bắc Ninh đã tổ chức ra quân tăng cường 150 cán bộ chiến sĩ phòng chống dịch tại huyện Lương Tài.
Ngay sau lễ hưởng ứng phong trào thi đua đặc biệt, 150 cán bộ chiến sĩ đã lên đường thực hiện nhiệm vụ.
Còn tại tỉnh Bắc Giang, sau thời gian chuẩn bị, sáng ngày 17 tháng 8, Công an tỉnh đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu thuộc Công an tỉnh Bắc Giang được thành lập theo quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an với cơ cấu gồm.
Ban chỉ huy trung đoàn, 5 đại đội, 15 trung đội, 45 tiểu đội. Đơn vị có 672 cán bộ chiến sĩ do một đồng chí phó giám đốc công an tỉnh là trung đoàn trưởng.
Với nhiệm vụ sẵn sàng chiến đấu trong mọi tình huống khi có lệnh điều động của Giám đốc Công an tỉnh, trong đó tập trung vào các nhiệm vụ trọng yếu, bảo vệ an ninh an toàn các mục tiêu quan trọng, các sự kiện chính trị trọng đại, xử lý kịp thời các tình huống an ninh trật tự, bảo vệ vững chắc địa bàn, thực hiện phương án tác chiến, ngăn chặn, đấu tranh với các hoạt động phá hoại an ninh, bạo loạn vũ trang, khủng bố, bắt cóc con tin, trấn áp tội phạm có sử dụng vũ khí, tham gia phòng cháy chữa cháy.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn cứu hộ trên địa bàn. Việc thành lập Trung đoàn Cảnh sát cơ động dự bị chiến đấu nhằm đáp ứng yêu cầu thực tế, chủ động chuẩn bị lực lượng cơ động dự bị ứng trực chiến đấu, phục vụ nhiệm vụ đột xuất của Công an tỉnh và của Bộ Công an.
Tại buổi lễ ra mắt, các cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động Công an tỉnh Bắc Giang đã biểu diễn các tiết mục võ thuật công an nhân dân nhằm thể hiện tinh thần sức mạnh và bản lĩnh của những cán bộ chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng, Công an tỉnh Bắc Giang nói chung, luôn mưu trí dũng cảm, không sợ hy sinh gian khổ vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.

Giữ vững ổn định chính trị xã hội, yên ổn lòng dân, vừa góp phần phục vụ thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước để nhân dân có cuộc sống bình yên, ấm no, hạnh phúc.
Sau 3 tuần giãn cách xã hội, thành phố Hà Nội đạt được một số thành quả nhất định trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tuy nhiên, việc người dân ra đường đông vào thời gian gần đây sẽ khiến việc dập dịch của chính quyền thành phố trở nên khó khăn hơn.
Nhà mình mặt đường nên là mình thấy người dân đi lại rất là đông.
Nếu mà người dân ra ngoài không cần thiết là thật sự là một nguy cơ rất là lớn đối với cái dịch bệnh.
Cần có những tổ công tác này để kiểm soát chặt chẽ việc người dân ra ngoài đường nếu thật sự không có việc gì cần thiết.
Hà Nội quyết định thành lập thêm 6 tổ công tác, trong đó có thành viên nhiều đơn vị thuộc công an thành phố.
Các tổ công tác sẽ tập trung kiểm tra công tác tuần tra kiểm soát của các đơn vị cơ sở.
Đồng thời, sẵn sàng tiếp ứng các chốt trên địa bàn thành phố khi cần hỗ trợ của lực lượng cảnh sát 113.
Các tổ công tác sẽ duy trì thực hiện nhiệm vụ 24 trên 24 giờ, đảm bảo khép kín địa bàn.
Tổ công tác của chúng tôi thì là chính là gồm có 15 người.
Chúng tôi bố trí lực lượng ca kíp là chúng tôi sẽ khảo sát và chúng tôi sẽ chốt tại các tuyến phố mà huyết mạch mà đông ấy.
Và chúng tôi sẽ kiểm soát tất cả các lượng phương tiện qua lại để xem cái lượng giấy phép được lưu hành ra đường.
Và xử lý những trường hợp vi phạm là ra đường không có lý do và không đeo khẩu trang.
Và kết hợp đấy và chúng tôi cũng qua cái kết hợp để kiểm tra kiểm soát đấy, chúng tôi có thể phát hiện ra tất cả các vi phạm về pháp luật khác.
Liên quan đến hình sự, liên quan đến tất cả các mặt quản lý hành chính.
Hiện tình hình dịch bệnh vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hà Nội mỗi ngày vẫn ghi nhận hàng chục ca dương tính với Covid.
Nếu ý thức của người dân không được nâng cao, vẫn còn tâm lý chủ quan, Hà Nội sẽ khó giữ được thành quả chống dịch.
Vì vậy, mỗi người dân thủ đô cần có tâm lý vững vàng, quyết tâm đồng lòng cùng chính quyền đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị.
Trong bối cảnh tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp, với mong muốn chia sẻ phần nào khó khăn của các hộ dân trong vùng đang được cách ly xã hội, bị phong tỏa trên địa bàn thành phố Đà Nẵng, chính quyền và nhân dân tỉnh Quảng Nam đã quyên góp hỗ trợ hàng chục tấn nông sản.
Những chuyến xe chở theo hàng hóa với dòng chữ Quảng Nam đồng lòng chung sức cùng với nhân dân thành phố Đà Nẵng phòng chống dịch Covid-19 đã nối đuôi nhau.
Vào thành phố những ngày qua và những hình ảnh đầy ý nghĩa về những chuyến xe nghĩa tình này sẽ có trong mục Sống đẹp sau đây.
Huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam, trong 10 ngày phát động, bà con nhân dân trên địa bàn đã quyên góp được 25 tấn rau củ, 5 tấn gạo cùng các nhu yếu phẩm thiết yếu.
Sáng sớm ngày 10 tháng 8, 7 chuyến xe xuất phát hướng về thành phố Đà Nẵng. Chợ trên đó không chỉ là lương thực, hàng hóa mà còn là sự cổ vũ, động viên, là.
Tình của người dân và chính quyền tỉnh Quảng Nam.
Ngay sau khi chuyến hàng đầu tiên đến với điểm nóng dịch Covid-19 trên địa bàn thành phố để phân bổ, trao tặng cho người dân tại các khu vực cách ly, phong tỏa.
Ngày 13, 14 tháng 8.
Hơn 20 tấn nông sản xuất phát từ thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam lại tiếp tục được vận chuyển tới Đà Nẵng.
Toàn bộ rau củ, nhu yếu phẩm lập tức được bốc xếp sang những chiếc xe bán tải nhỏ để đưa đến các địa bàn mà người dân đang gặp nhiều khó khăn.
Nhân dân Quảng Nam cũng lo lắng cho nhân dân thành phố Đà Nẵng nên có tập trung là tập kết nông sản thực phẩm để gửi ra cho đồng bào ở Đà Nẵng. Đây là một cái việc làm.

hơn hai mươi tấn nông sản xuất phát từ thành phố đà nẵng nên có tập cách nông sản xuất phẩm để gửi ra cho
hơn hai mươi tấn nông sản xuất phẩm để gửi ra cho